Sáng nay, Bí thư Thành ủy Vương Đình Huệ chủ trì cuộc họp của Ban Thường vụ Thành ủy Hà Nội đánh giá kết quả sau 2 tuần thực hiện các biện pháp phòng chống dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn.
Đồng chí Vương Đình Huệ đề nghị Ban chỉ đạo chống dịch bệnh COVID-19 của thành phố đề xuất với Thủ tướng Chính phủ kéo dài thời gian thực hiện chỉ thị số 16 tới.